Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa ra thông báo mức điều chỉnh giá xăng dầu.
Theo đó, giá các mặt hàng xăng dầu điều chỉnh như sau.
Xăng RON 92 giảm 76 đồng một lít, giá bán không cao hơn 18.022 đồng.
Xăng E5 giảm 58 đồng, giá bán không cao hơn 17.760 đồng.
Dầu diesel 0,05 S tăng 142 đồng một lít, giá bán không cao hơn 14.447 đồng.
Dầu hỏa tăng 76 đồng, giá bán không cao hơn 12.834 đồng.
Dầu mazut 180 CST 3,5 S tăng 55 đồng một kg, giá bán không cao hơn 11.378 đồng một kg.
Các mức giá mới được điều chỉnh và áp dụng từ 15 h ngày hôm nay, mùng 6 tháng 3 năm 2017.